Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay, đối với các công trình giao thông trọng điểm của thủ đô.
Thì ngoài việc bảo đảm an toàn biện pháp thi công thì tuân thủ quy định trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cũng là một trong những yếu tố quyết định để các công trình này về đích đúng tiến độ.
Tuyến đường vành đai 3 thủ đô Hà Nội là một trong những tuyến đường có lưu lượng giao thông lớn nhất của thành phố.
Trong thời gian vừa qua, tình trạng ùn tắc không nhỏ trên tuyến đường ảnh hưởng đến sự phát triển kinh tế xã hội.
Dự án kéo dài vành đai 3 từ đoạn Mai Dịch đến chân cầu Thăng Long hay như dự án cầu vượt thấp qua Hồ Linh Đàm.
Là một trong những dự án trọng điểm của thành phố nhằm giải quyết những bất cập tồn tại trên tuyến đường này.
Hiện tại nhà thầu đang thi công tất cả các cái phần hạng mục, ví dụ như bản mặt cầu, lan can, tường chắn hai đầu cầu.
Và các hệ thống phụ trợ khác của phần đường, ví dụ như đường giao thông, hệ thống cống rãnh.
Theo các cơ quan chức năng, nếu đi vào hoạt động, dự án được kỳ vọng sẽ giảm tải cho nút giao Thanh Xuân và Pháp Vân.
Giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông tại nút giao Nguyễn Hữu Thọ với đường Giải Phóng và khu vực Linh Đàm.
Do vậy sẽ giải tỏa được áp lực giao thông rất lớn tại đây.
Đơn vị thi công cho biết do đặc thù địa bàn thi công nên khi triển khai cũng gặp không ít khó khăn.
Đặc biệt là việc bảo đảm an toàn giao thông trong việc thi công.
Đoạn đường lên xuống vành đai 3. Trong giờ cao điểm thì nhà thầu luôn luôn là có cán bộ phân luồng đảm bảo giao thông, cộng với cả cái việc mà rào chắn này, đèn tín hiệu, việc thi công phải xuyên suốt là thi công 3 ca liên tục để giảm bớt cái thời gian.
Thi công kết nối đấy để giảm cái hiện tượng là ùn ứ ở trên cái đường vành đai 3 trên cao đang khai thác sử dụng. Hiện nay mặc dù bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, tuy nhiên các dự án giao thông trọng điểm.
Dự án chỉnh trang đô thị trên địa bàn thủ đô đang được tập trung triển khai.
Dự án này đang gấp rút thi.
Công phần trải thảm mặt cầu, mỗi ngày công trường có hàng trăm kỹ sư và công nhân làm việc.
Và chia theo tổ đội làm việc theo nhóm dưới 10 người, tập trung bảo đảm hoàn thành nốt các công trình phụ trợ của tuyến đường. Để đảm bảo được tiến độ theo kế hoạch đề ra thì nhà thầu đã thực hiện công tác là triển khai các công việc đồng thời với nhau cuốn chiếu, tức là thảm xong đến đâu thì sẽ làm theo dán đấy và đồng thời lắp luôn hệ thống hộ lan chống chói cũng như là các công trình phụ trợ như chiếu sáng.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia giao thông, ngoài việc bảo đảm an toàn tại vị trí thi công tại các điểm ùn tắc, tập trung đông người.
Thì trong bối cảnh như hiện nay, các đơn vị thi công cũng cần phải tăng cường bảo đảm an toàn.
Phòng chống dịch bệnh cho chính những công nhân đang thực hiện công việc.
Đặc biệt cần phải có những phương pháp xử lý khi có sự cố.
Cái việc mà thực hiện việc đó nó phải có một cái quy trình khá là đặc biệt.
Ví dụ như các đơn vị thi công là phải trình bày một cái phương án là sự cần thiết của nó.
Thậm chí kể cả những phương án chuẩn bị mặt hậu cần như thế nào.
Rồi cái khoảng giãn cách của những con người thực thi những cái công việc đó như thế nào.
Điều đó là các cái đơn vị thi công là phải trình bày.
Theo dự kiến, các công trình sẽ hoàn thành vào cuối năm nay.
Dự án hoàn thành sẽ kết nối toàn bộ tuyến đường vành đai 3 trên cao với trung tâm thành phố Hà Nội.
Sân bay Nội Bài và các tỉnh khu vực phía Bắc, giải quyết tình trạng ùn tắc xung đột giao thông.
Vì vậy, vấn đề đặc biệt cần được quan tâm chính là sức khỏe của các công nhân trên công trường.
Tại các dự án giao thông trọng điểm trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện nay.